Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, tổng số ca nhiễm COVID-19 trên toàn cầu đã vượt ngưỡng 18 triệu.
Đáng chú ý là Ấn Độ là nước ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới trong ngày cao nhất thế giới.
Trong khi đó, tình hình dịch bệnh tại Mỹ được cảnh báo là có làn sóng lan rộng bất thường.
Hiện số ca nhiễm COVID-19 trên thế giới là 18.226.597 ca, trong đó có 692.420 trường hợp tử vong.
Các nước cũng ghi nhận tổng cộng 11.437.647 bệnh nhân đã bình phục.
Hơn 50% số ca bệnh ghi nhận tại Mỹ, khu vực Mỹ Latin và vùng Caribe.
Đáng chú ý, số ca tử vong ở khu vực này đã tăng gấp đôi trong hơn một tháng qua.
Tại Mỹ, quốc gia bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi dịch COVID-19.
Trong 24 giờ qua đã có thêm 49.031 ca nhiễm, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên 4.813.640 trường hợp.
trong đó có một trăm năm mươi tám ba trăm linh
Các chuyên gia cảnh báo Mỹ đang ở giai đoạn mới của đợt bùng phát dịch COVID-19 với tốc độ lây lan bất thường ở cả nông thôn và thành phố.
Brazil vẫn đứng thứ hai thế giới về số ca nhiễm COVID-19, cụ thể là 2.733.677 trường hợp.
Sáu bộ trưởng trong chính phủ Brazil nhiễm bệnh cùng với tổng thống và phu nhân.
Riêng Tổng thống Bolsonaro hiện đã bình phục.
Tại Ấn Độ, Bộ trưởng Nội vụ Amit Shah có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ấn Độ ghi nhận thêm 52.
Ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca bệnh lên hơn 1.804.702 ca, mức cao nhất thế giới trong 24 giờ qua.
Trong khi đó, thủ đô Manila của Philippines sẽ áp đặt lệnh phong tỏa trong 2 tuần từ rạng sáng ngày 4 tháng 8.